Trong khi ngư dân Phú Yên đã khắc phục được khó khăn đồng loạt vươn khơi, thì tại huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Tình trạng của biển cạn vẫn đang gây ra rất nhiều khó khăn cho các tàu thuyền nơi đây.
Nhiều năm qua tại khu vực cửa biển thuộc bờ biển Cửa Tùng, cát thường xuyên bị bồi lấp.
Những ngày đầu năm, trời yên biển lặng, anh Phan Thanh Đạo ở thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Chuẩn bị các đồ dùng và dụng cụ cần thiết.
Gần 100 triệu đồng để cho một chuyến ra khơi đánh bắt dài ngày trên biển, nhưng con tàu của anh vẫn không thể ra khơi được.
Tháng 2 là dương lịch là chuẩn bị dầu đá và các thực phẩm đồ rồi tập trung bàn thờ để chuẩn bị chuyển ra khơi, nhưng mà cửa nó quá cạn, không thể nào mà ra được, khó khăn cho ngư dân nhiều lắm, không thể nào mà để mà làm được, khó mà trả nợ cho nhà nước đấy. Hiện tại, ở thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh và xã Trung Giang, huyện Gio Linh.
Có hơn 100 chiếc tàu có công suất từ 60 cv trở lên.
Từ đầu năm đến nay không thể ra khơi được.
Ngư dân Hồ Văn Hoàng ở xã Trung Giang, huyện Gio Linh mới vay ngân hàng 20 tỷ đồng.
Đóng con tàu sắt hơn 800 CV theo Nghị định 67 CP nhưng giờ cũng phải cho tàu nằm bờ. Cái tàu thì mới đóng về mà hơn là không phải một mình ba bốn anh em, cũng là tàu sắt cả mà cũng phân vân mãi là cứ đi xuống đi lên là cái kiểm tra cái lịch để mà đi làm thôi, bởi vì đã đến thời hạn trả nợ. Nhưng mà bây giờ là cửa nó cạn quá, không biết thế nào, biết khi nào đi biển được nữa.
Tàu xa bờ không thể ra khơi, nhiều người dân làm dịch vụ hậu cần nghề cá cũng gặp khó khăn theo.
Xưởng nước đá của chị Phan Thị Tùng ở thị trấn Cửa Tùng trước đây mỗi ngày bán được từ 300 đến 400 cây đá.
Lợi nhuận thu được từ 6 đến 7 triệu đồng.
Thế nhưng từ đầu năm đến nay, xưởng đá của chị vẫn nằm im lìm như thế này.
Ban quản lý cảng cá Quảng Trị đã có những cái tờ trình và có những cái báo cáo về xin nạo vét luồng khẩn cấp vào cảng cá Cửa Tùng.
Và cũng như khu neo đậu, nhưng mà đến nay vẫn chưa thực hiện được.
Những ngư dân đóng tàu xa bờ ở thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh và xã Trung Giang, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã vay vốn ngân hàng và đầu tư số tiền khá lớn đóng những con tàu sắt để vươn khơi.
Mang theo khát vọng làm giàu và góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Vậy nhưng trước tình trạng cửa biển bị bồi lấp như hiện nay, khó khăn sẽ trồng chất khó khăn với họ.
Ngư dân khẩn thiết đề nghị các ngành chức năng của tỉnh sớm có giải pháp triển khai nạo vét.
Khai thông luồng lạch cửa biển để tàu thuyền ra khơi làm ăn thuận lợi, hiệu quả lâu dài.